Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh tối ngày 17 tháng 3 với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Bị lực lượng chức năng kiểm tra khi có dấu hiệu phạm pháp trong đêm khuya.
Hai đối tượng là Phạm Văn Dũng và Võ Đức Mười đã manh động dùng hung khí tấn công tổ công tác để tẩu thoát.
Cả hai đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo hồ sơ ban đầu, do nghiện ma túy, đêm 15 tháng 3 cả hai chở nhau đi trộm tài sản bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Gặp tổ tuần tra, cả hai tăng ga bỏ chạy được khoảng 5 cây số thì bị bắt.
Lợi dụng đêm tối, Dũng đã rút dao thủ sẵn trong người tấn công chống trả thành viên tổ công tác khiến một bảo vệ dân phố bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt giữ được lần lượt cả hai đối tượng.
Và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Đối tượng bị truy nã Phạm Công Đạt, trú tại huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Là đồng phạm trong vụ giết người và làm nhục nhân viên nữ đã tới cơ quan cảnh sát điều tra để đầu thú.
Vào năm 2021, từ cầu cứu của gia đình nạn nhân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia.
Ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa do Phạm Văn Tiên làm chủ và Phạm Công Đạt làm quản lý.
Tại đây phát hiện giải cứu 8 nhân viên nữ bị nhốt trong phòng, nhiều nữ nhân viên bị thương tích.
Tiên và đồng bọn thường xuyên tra tấn nữ nhân viên bằng cách dùng điện chích vào người.
Sau khi gây án, Tiên và Đạt bỏ trốn và bị truy nã toàn quốc.
Sau khi đối tượng Tiên bị bắt khi đang trốn truy nã tại thành phố Hồ Chí Minh, biết không thể trốn thoát, đối tượng Đạt cũng đã ra đầu thú.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài thuộc Bộ đội Biên phòng Tây Ninh vừa khởi tố vụ án hình sự.
Vận chuyển trái phép chân ma túy và tàng trữ trái phép chân ma túy, đồng thời bàn giao đối tượng và tang vật.
Cho công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh để tiếp tục xử lý.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 3, tại đường tuần tra biên giới, lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông.
Điều khiển xe mô tô từ Campuchia về Việt Nam, tiến hành kiểm tra phát hiện một túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Và một túi chứa hơn 100 viên nén màu xanh nghi là ma túy. Đối tượng là Nguyễn Văn Lường khai nhận được thuê sang Campuchia.
Lấy mang về Việt Nam cho Hà Thúc Vũ. Trưa ngày 6 tháng 3, Vũ bị phát hiện và khai nhận mang túi xách ở Campuchia.
Về Việt Nam cho một người tên là Sơn.
Công an thành phố Hà Nội vừa bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên mang theo hung khí gây ra một số vụ cướp tài sản.
Trên địa bàn thành phố, 6 đối tượng bị bắt có độ tuổi từ 16 đến 20 đều ở phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đây là nhóm đối tượng gây ra vụ cướp tài sản vào rạng sáng ngày 15 tháng 3 tại khu vực tuyến phố Lê Lợi, phường Nguyễn Trãi, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhóm cướp manh động liều lĩnh đã sử dụng hai xe máy cầm hung khí là hai tuyếp sắt hàn dao phóng đi trên các tuyến phố vắng người qua lại, chặn đường người đi đường để cướp tài sản.
Cả nhóm đã gây ra 4 vụ cướp tài sản vào ban đêm tại các quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng và Hà Đông.
Công an tp Hà Nội đề nghị ai là bị hại, người biết thông tin các vụ việc nêu trên liên hệ với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Địa chỉ số 7 Thiền Quang, Hai Bà Trưng, Hà Nội hoặc số điện thoại của đồng chí Hoàng Thế Hiển, đội trưởng đội trọng án 0983 304 879 để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bàn giao anh Cơ Bê, trú tại huyện Di Linh cho gia đình quản lý sau khi anh này lao xe vào xe ô tô đang di chuyển trên quốc lộ 20 với ý định tự tử.
Tối ngày 16 tháng 3, chị Phạm Ngọc Tuyết Linh điều khiển xe ô tô tập lái lưu thông trên quốc lộ 20.
Khi xe tập lái do chị Linh điều khiển đang lưu thông với tốc độ khoảng 40 km một giờ thì bất ngờ anh KB từ vỉa hè chạy lao thẳng đầu xe với ý định tự tử.
Rất may, thầy dạy lái xe ngồi ở ghế phụ đã kịp thời đạp phanh nên anh KB không bị thương.
Được mọi người đưa ra khỏi gầm ô tô, thanh niên trên vùng vẫy đòi lao đầu vào một xe ô tô khác đang lưu thông trên quốc lộ 20.
Lực lượng chốt cảnh sát giao thông Phú Hiệp và công an xã Liên Đầm đã khống chế đưa người này về trụ sở công an xã để xác minh làm rõ nguyên nhân dẫn tới hành vi tự.